Thủ tướng Chính phủ vừa có các quyết định thi hành kỷ luật lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Đắk Nông.
Tại quyết định 1144, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Nguyễn Bốn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông, nhiệm kỳ 2000.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Cụ thể thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành để xảy ra nhiều vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng, trực tiếp ký quyết định cho thuê đất.
Giao rừng, bồi thường rừng không đúng quy định pháp luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định 1142, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Trương Thanh Tùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Cụ thể, cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
Ubnd tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021, trực tiếp ký một số quyết định giao đất.
Cho thuê đất, giao rừng, cho thuê rừng và chỉ đạo việc bồi thường rừng không đúng quy định pháp luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Cùng với các vi phạm và khuyết điểm trong công tác giao đất, giao rừng, cho thuê đất, cho thuê rừng.
Quản lý, bảo vệ rừng, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Đỗ Thế Nhữ, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Trong giai đoạn 2004-2011, ông Nguyễn Đức Luyện, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác giai đoạn hai nghìn mười sáu.